Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Y tế cho tập thể và các cá nhân.
Thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vì đã có thành tích xuất sắc trong việc nghiên cứu nuôi cấy.
Và phân lập thành công chủng virus corona mới theo quyết định số 359 ngày 11 tháng 2 năm 2020.
Đây là sự động viên tinh thần to lớn với tập thể và các cán bộ thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Việc nghiên cứu, nuôi cấy và phân lập thành công chủng virus corona mới sẽ là tiền đề cho việc nghiên cứu.
Và phát triển vaccine phòng chống loại virus này trong tương lai, đồng thời giúp cho việc đưa ra các biện pháp.
Dự phòng hiệu quả hơn. Lãnh đạo Bộ Y tế mong muốn tập thể và các cán bộ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Tiếp tục phát huy nguồn lực để đóng góp vào công cuộc phòng chống dịch trong thời gian tới.